Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo tăng cường hiệu quả hợp tác giữa các tổ chức xã hội.
Với các đối tác trong phòng chống HIV/AIDS và điều trị nghiện ma túy. Đến dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, dịch HIV/AIDS là một trong những đại dịch nguy hiểm.
Là mối hiểm họa đối với tính mạng, sức khỏe của con người và tương lai nòi giống của các quốc gia.
Các dân tộc trên toàn cầu, tác động trực tiếp đến sự phát triển kinh tế, văn hóa, trật tự và an toàn xã hội.
Đe dọa sự phát triển bền vững của đất nước.
Nhận thức rõ sự nguy hiểm của đại dịch HIV/AIDS, Đảng và Nhà nước Việt Nam đã ban hành nhiều văn bản pháp luật quan trọng.
Nhằm khống chế sự gia tăng của dịch HIV/AIDS.
Phó Thủ tướng mong muốn qua hội thảo sẽ có thêm nhiều giải pháp nhằm tăng cường hiệu quả hợp tác.
Giữa các tổ chức xã hội với các đối tác trong phòng chống HIV và điều trị nghiện ma túy ở Việt Nam.